Phát biểu trong buổi tiếp đại sứ Mông Cổ Biluk Dorjdav nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn cùng Mông Cổ phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống đó lên tầm cao mới.
Vì lợi ích của hai nước, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển phồn vinh của khu vực và thế giới.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Chính phủ Việt Nam đang quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo hành động.
Sẵn sàng đồng hành, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có Mông Cổ, hợp tác với Việt Nam.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ của mình.
Ngài đại sứ sẽ nỗ lực thúc đẩy việc thực hiện hiệu quả các thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thủ tướng đề nghị Việt Nam và Mông Cổ cũng cần đẩy mạnh hợp tác về các lĩnh vực du lịch.
Hợp tác lao động, vì đây cũng là những thế mạnh và là tiềm năng của mỗi nước.
Đại sứ Biluk Dorjdas khẳng định trong thời gian công tác tại Việt Nam sẽ nỗ lực hết mình.
Nâng cao kim ngạch thương mại song phương tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Với tiềm năng về dầu khí, bông len, ga, Mông Cổ mong muốn hợp tác chặt chẽ với Việt Nam.
Và ngược lại, với thế mạnh về nông sản, hoa quả, Việt Nam có thể tăng cường xuất khẩu sang thị trường Mông Cổ.